Cơ quan công an đã tạm giữ 17 phương tiện trong vụ đoàn xe mô tô phân khối lớn đi vào cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Tông bị thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Cơ quan công an cũng đã làm việc với một số tài xế, tuy nhiên hiện còn 24 chủ xe chưa ra trình diện.
Cơ quan chức năng đề nghị chủ và người điều khiển các phương tiện có liên quan đến vụ việc trên.
Tới đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Địa chỉ số 319 đường Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội để làm việc.
Khi đến làm việc đề nghị mang đầy đủ giấy tờ có liên quan.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội 2 Cục Cảnh sát Giao thông gồm 5 cán bộ.
Và do Thiếu tá Vũ Thanh Tùng, tổ trưởng, thực hiện nhiệm vụ trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện một đoàn mô tô phân khối lớn khoảng 30 xe.
Nối đuôi nhau trên cao tốc theo hướng Bắc Giang đi Lạng Sơn.
có hành vi điều khiển xe đi vào đường cao tốc vi phạm trật tự an toàn.
trước đó vào khoảng chín h ngày hai mươi sáu tháng tám thiếu tá vũ thanh tùng ra hiệu lệnh dừng xe
Thì bị xe mô tô đâm thẳng vào người, vụ việc đã khiến thiếu tá Tùng bị thương.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, tổ công tác đã khống chế, lập biên bản, lấy lời khai.
Phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang tiến hành điều tra xử lý vụ việc.
Kiểm tra ban đầu, đối tượng không xuất trình được giấy phép lái xe.